Chỉ sau một tuần mở bán, ba dự án thành phần của cao tốc Bắc Nam chuyển từ đầu tư PPP sang đầu tư công đã có tới 120 nhà thầu mua hồ sơ mời thầu.
Theo thống kê của Ban Quản lý Dự án, đến nay, tại dự án Mai Sơn quốc lộ 45 đã bán được 113 bộ hồ sơ cho 43 nhà thầu.
Dự án Phan Thiết Dầu Giây đã bán được 68 bộ hồ sơ cho 29 nhà thầu.
Với dự án Vĩnh Hảo Phan Thiết, ban quản lý dự án đã bán được 106 bộ hồ sơ cho 48 nhà thầu.
Các dự án sẽ đóng thầu vào ngày 27 tháng 8.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, cuối tháng 9, một số gói thầu xây lắp của ba dự án trên đã có mặt bằng sẽ được khởi công xây dựng.
Các gói thầu còn lại sẽ khởi công trong tháng 10 năm 2020.